Không chỉ trộm cắp ở các nhà dân mà trong thời gian gần đây các đối tượng còn đột nhập vào các nghĩa trang để trộm cắp tài sản có giá trị trên các mộ phần.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi xâm phạm mồ mả.
Hai đối tượng là Trần Ngọc Thiện, 24 tuổi và Nguyễn Thanh Hữu, 40 tuổi, cùng chú trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân, Hữu và Thiện thống nhất.
Hữu sẽ đi tìm những tài sản có giá trị tại các mộ phần rồi chỉ vị trí cho Thiện đến lấy.
Sau khi lấy được tài sản, Thiện mang về bán lại cho Hữu.
Từ tháng 4 cho đến tháng 5 năm 2022, Thiện đã trên 10 lần đột nhập vào nghĩa trang thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp nhiều tài sản có giá trị như cây cảnh, bình hoa, bàn ghế tại các phần mộ rồi về bán lại cho Hữu.
Với tổng giá trị tài sản trên 30 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tài sản mà hai đối tượng trộm cắp tại các phần mộ.